Tại tỉnh Nghệ An, vào khoảng 19 h 30 tối ngày 12 tháng 6, tại khu vực cầu Bara.
Thuộc thôn Lộc Mỹ, xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc. Đối tượng Hoàng Thị Kính.
Sinh năm 1974, trú tại xóm Tân Lập, xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Khi đang vận chuyển thuốc nổ đi tiêu thụ thì bị lực lượng đồn biên phòng cảng Cửa Lò.
Bến Thủy, Phòng phòng chống tội phạm và ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu được tại hiện trường là một bao tải màu trắng đựng 60 thỏi thuốc nổ.
Có trọng lượng 12 kg, 100 kiếp nổ và 5 mét dây cháy chậm.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận mua số thuốc nổ trên từ phường Nghi Thủy.
Thị xã Cửa Lò về bán kiếm lời. Đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Hiện đồn biên phòng cảng Cửa Lò Bến Thủy đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bàn giao đối tượng và tăng vật cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.